Hãng tin NBC News của Mỹ dẫn kết quả điểm 99% phiếu bầu tại bang Bắc Carolina cho thấy.
Đương kim Tổng thống Donald Trump là người giành chiến thắng tại bang này.
Qua đó ông có thêm được 15 phiếu đại cử tri.
Theo kết quả do NBC News đăng tải, tại bang Bắc Carolina.
Tổng thống Donald Trump giành được 50% số phiếu bầu.
Trong khi ông Joe Biden nhận được 48,6% số phiếu.
NBC News đồng thời công bố kết quả kiểm 99% số phiếu tại bang Georgia.
Có 16 phiếu đại cử tri với chiến thắng thuộc về ông Joe Biden.
Ông Joe Biden giành được 49,5% số phiếu bầu tại Georgia.
Trong khi Tổng thống Trump chỉ có được 49,2% số phiếu.